Tại Hải Phòng vào hồi 18 h 45 phút ngày 6 tháng 8, tại khu vực xã Lưu Kiếm, huyện Thủy Nguyên.
Lực lượng công an Hải Phòng đã bắt quả tang Nguyễn Thị Dung, sinh năm 1989.
Ở thôn Hoàng Xá, xã Bình Dương, huyện Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Đang vận chuyển 4 kg ma túy tổng hợp từ Trung Quốc qua cửa khẩu Móng Cái, Quảng Ninh về Hải Phòng tiêu thụ.
Tập trung truy xét nhanh, lực lượng công an đã triển khai bắt, khám xét khẩn cấp đối với hai kẻ thuê Dung vận chuyển ma túy.
Đó là Đỗ Trọng Khôi, sinh năm 1982, ở tại phố Lương Khánh Thiện, quận Ngô Quyền.
Và Hoàng Phú Trung, sinh năm 1993, ở ngõ 152 Chợ Hàng, phường Dư Hàng Kênh, quận Lê Trân.
Khám nhà Khôi, công an thu giữ một khẩu súng cót, 7 viên đạn, một xe ô tô và 3 điện thoại di động.
Tại nhà Trung, công an thu giữ một xe ô tô và một cân điện tử.
Hiện Công an Hải Phòng đang tiếp tục điều tra và mở rộng án.